Mưa lớn liên tiếp vào đêm ngày 15 tháng 9 và đến sáng ngày 16 tháng 9 ở nhiều nơi tại khu vực miền núi phía Bắc.
Đã khiến cho 5 người bị thương và hàng chục nhà dân bị ảnh hưởng. Tổng thiệt hại lên đến hàng chục tỷ đồng.
Toàn tỉnh Hà Giang có 15 nhà bị sập đổ hoàn toàn, 44 nhà bị ngập đổ tường, đất đá sạt vào nhà.
Hectare lúa ngô lạc bị thiệt hại do ngập úng gãy đổ và hàng nghìn con gia súc gia cầm bị chết.
Nhiều tuyến đường giao thông liên huyện liên xã bị sạt lở.
Và tính đến nay, thiệt hại về tài sản do mưa lũ ở Hà Giang đã tăng lên gần 13 tỷ đồng.
Còn tại huyện Bảo Yên của tỉnh Lào Cai, mưa to trên diện rộng làm xuất hiện lũ ống tại các xã Nghĩa Đô, Vĩnh Yên, Tân Tiến.
Theo thống kê sơ bộ đã có 12 nhà dân bị thiệt hại do mưa lũ, trên 51 hecta lúa và hoa màu bị vùi lấp.
Một công trình đường giao thông thủy lợi, cầu, ngầm tràn bị đứt gãy sạt lở.
Một số tuyến đường bê tông tại các xã thị trấn bị sạt lở tan luy dương.
Tổng thiệt hại ước tính gần 6 tỷ đồng.
Công tác thống kê thiệt hại và khắc phục hậu quả đang được lực lượng chức năng triển khai tích cực.